Thưa quý vị, liên quan đến phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án cưỡng đoạt tài sản.
Xảy ra ở chợ đầu mối Long Biên do bị cáo Nguyễn Kim Hưng, tức Hưng Kính.
Trú tại phố Hàng Đậu, phường Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm.
Tổ trưởng tổ bốc dỡ hàng hóa số 2 chợ Long Biên cầm đầu.
Ngày hôm nay, hội đồng xét xử sẽ tiếp tục làm việc và tuyên án các bị cáo.
Trước đó trong phiên xét xử vào ngày hôm qua, trả lời thẩm vấn.
Bị cáo Hưng phủ nhận mình điều hành đường dây bảo kê thu tiền của các tiểu thương ở chợ Long Biên.
Dù bị cáo Hưng chối tội, thế nhưng lời khai của các bị cáo đồng phạm lại chứng minh ngược lại.
Các đồng phạm đều khẳng định họ chỉ làm theo chỉ đạo của Hưng.
Tiền thu được hàng ngày đều nộp về cho Hưng, chứ các bị cáo không giữ lại đồng nào.
Kết thúc phần thẩm vấn, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt Hưng.
Từ 4 năm 6 tháng tù đến 5 năm tù về tội cưỡng đất tài sản.
Đồng phạm của Hưng tùy theo mức độ phạm tội mà bị đề nghị mức án từ 3 năm 6 tháng tù đến 4 năm 6 tháng tù giam.
Ông Nguyễn Tiến Dũng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa xác nhận.
Trên địa bàn vừa xảy ra một vụ nổ súng tại chi nhánh ngân hàng Vietcombank.
Một bảo vệ bị trúng đạn khi giằng co với tên cướp.
Theo đó, vào khoảng 11 giờ ngày 25 tháng 7 tại chi nhánh ngân hàng Vietcombank huyện Tĩnh Gia.
Thuộc khu tái định cư xã.
Hải Yến, huyện Tĩnh Gia, một đối tượng bịt mặt đi xe máy tới và dùng súng bắn vào bảo vệ ngân hàng.
Nhằm thị uy để cướp tiền. Được biết, nhân viên bảo vệ trúng đạn phải khâu 5 mũi ở đùi.
Công an huyện Tĩnh Gia sau đó đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
Bước đầu công an ghi nhận có 3 vỏ đạn trên nền nhà, đối tượng bịt mặt đi xe máy.
Mang biển kiểm soát tỉnh Nghệ An. Hiện công an huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Đang khẩn trương điều tra và truy bắt đối tượng.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Bắc Kạn vừa bắt quả tang ba đối tượng.
Vận chuyển mua bán trái phép động vật hoang dã.
Đối tượng bị bắt là Dương Thị Ánh khi đang vận chuyển động vật hoang dã.
Tại thôn Phiêng Trì, xã Thượng Giáo, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Rất nhiều cá thể thuộc nhiều chủng loại khác nhau có tổng trọng lượng là 63,2 kg.
Trong đó 8 cá thể rùa, 3 cá thể tắc kè, 26,9.
Kg rắn hổ mang bành, 35 kg.
Rắn giáo, 11 cá thể nghi là hổ mang chúa thuộc loài nguy cấp quý hiếm.
Nhóm 1B. Hiện số tang vật trên đã được tạm giữ và đem đi giám định.
Để xác định mức độ vi phạm của đối tượng.
Trước đó vào ngày 21 tháng 7 tại km số 4 trên tuyến quốc lộ 3.
Đoạn qua thôn Khuổi Lặng, phường Huyền Tụng, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Phòng Cảnh sát môi trường cũng đã bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Văn Đông.
Trú tại thành phố Bắc Kạn và Nguyễn Mạnh Nam, trú tại thành phố Thái Nguyên.
Về hành vi vận chuyển trái phép động vật hoang dã.
Tăng vật thu giữ là 1 kg tắc kè, 40 kg thịt nai thuộc nhóm nguy cấp quý hiếm 2B.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, cơn mưa như trút nước vào trưa ngày hôm qua ngày 25 tháng 7.
Đã khiến cho nhiều tuyến phố thành phố Hà Nội bị ngập sâu.
Nhiều tuyến đường chìm trong biển nước.
Khiến các phương tiện di chuyển vô cùng khó khăn.
Tại tuyến đường Điện Biên Phủ, Nguyễn Tri Phương.
Nước ngập đã khiến cho phương tiện di chuyển qua đây gặp nhiều khó khăn.
Trong khi đó, nước ngập sâu tại khu vực ngã tư Lý Thường Kiệt, Phan Bội Châu.
Gây ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân.
Trong cơn mưa, một cây lớn trong khuôn viên trường mầm non A, phố Chu Văn An.
Đã bật gốc và đổ ra phía ngoài đường.
Tại các tuyến phố, các đơn vị chức năng đã kịp thời có mặt để thực hiện việc thoát nước.
Hiện nay thì mây rông vẫn đang tiếp tục hình thành và phát triển mạnh trên khu vực nội thành Hà Nội.
Những ổ mây đối lưu này sẽ tiếp tục gây ra mưa rào và rông trên khu vực nội thành.
Trong cơn mưa rông cần đề phòng có gió giật mạnh.
Thưa quý vị, được coi là trái tim của thủ đô.
Khu vực Hồ Hoàn Kiếm Hà Nội từ lâu đã là một trong những địa điểm thu hút du khách của Hà Nội.
Nhưng thời gian gần đây, nhiều đoạn bờ kè liên tục bị sạt lở.
Phần bờ kè đã gây nguy hiểm cho người dân và du khách.
Ảnh hưởng tới mỹ quan của thành phố.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Đường tản bộ quanh Hồ Gươm nhiều đoạn đang xuống cấp.
Đường gạch, giằng và bờ kè đã trôi một phần xuống lòng hồ.
Hiện tượng sụt lún này diễn ra từ lâu, có thể sạt lở bất cứ lúc nào.
Nhiều đoạn thậm chí còn trơ lại phần giằng bê tông bên ngoài.
Những hình ảnh cũng đủ để thấy đường vòng quanh hồ đang gây mất mỹ quan đô thị.
vừa tiềm ẩn nguy hiểm cho người tham quan.
Mỗi ngày tôi ra bờ hồ thì tôi lại để ý vài ngày thôi, nó lại có hiện tượng sụt lún một chút.
Nhất là cái góc kia nó đã thành cái hố rất sâu.
Điều đó rất nguy hiểm cho trẻ con với những người buổi tối người ta đi.
Cái quan trọng là cái cảnh quan môi trường với cái nét đẹp của cái quanh bờ hồ này.
Tức là mình làm thế nào chứ làm nhé, nhưng mà không tính toán để đến lúc chỉ được một vài năm lại sụt.
Lại hỏng. Tức là cái làm như thế vừa tốn tiền vừa làm cái môi trường, cái cảnh quan môi trường này nó rất là nhôm nhang.
Cái ngày mà nạo vét hồ giờ là các cái xe kéo đất kéo cát xuống để nạo vét thì là các cái kè hồ này nó bị sụt lún.
Bây giờ nó lở hết rồi, chỗ này nó qua cách đây mấy hôm nó lở nó ùm một cái.
May mà không có người ngồi, chứ có người ngồi đây thì rất là nguy hiểm.
Nguy hiểm hơn, tại khu vực trên, người dân và du khách vẫn vô tư tản bộ, hóng mát.
Nguy hiểm thì đã thấy rõ, tuy nhiên hiện không có bất kỳ biển báo hay cảnh báo nguy hiểm nào ở khu vực này.
Qua thời gian thì nó đã sậm sệ, hiện tại là như thế này.
Mình thấy là không có cái biển báo hoặc là không có cái gì gọi là có cái ý của thành phố là muốn sửa chữa.
Bảo đảm cho cái mỹ quan thẩm mỹ của Hồ Hoàn Kiếm với lại an toàn cho dân đi dạo mát với lại du lịch.
Thì mình thấy là điều này rất nguy hiểm.
Việc cấp bách nhất bây giờ ta không cần chờ một kế hoạch trùng tu Hồ Gươm lớn.
Từ đường đi lối lại đến ánh sáng, đến cảnh quan.
Nhưng mà tôi mong là nên thực hiện một cái bước quan trọng, tức là cạp lại cái vỉa hè bờ hồ này.
Đây vốn là một trong những địa điểm tấp nập nhất tại Hà Nội.
Nhưng không hiểu sao, hiện trạng trên đã tồn tại nhiều tháng nay mà chưa thấy một cơ quan nào đứng ra khắc phục.
Hồ Hoàn Kiếm hàng ngày có thể thu hút đến hàng triệu lượt khách tham quan.
Việc đảm bảo mỹ quan đô thị và an toàn cho du khách là điều cần thiết.
Nhưng với thực trạng như thế này thì liệu có đảm bảo an toàn hay không?
Mặt Hồ Gươm vẫn lung linh giữa mây trời.
Nhưng bờ kè của hồ thì lại đang dần trở nên xấu xí.
Vào sáng ngày hôm qua 25 tháng 7, tàu huấn luyện Kojima của lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản.
Cập cảng Tiên Sa, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, bắt đầu chuyến thăm hữu nghị thành phố Đà Nẵng.
cảm ơn các bạn
4 ngày.
Đây là lần thứ tư tàu huấn luyện Kojima thăm Đà Nẵng.
Lần này theo tàu có 87 thủy thủ và học viên do thuyền trưởng Tonozaki Hironobu dẫn đầu.
Hàng năm thì lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản đều tổ chức chuyến huấn luyện hàng hải vòng quanh thế giới cho lớp cán bộ trẻ.
Qua đó trang bị cho những cán bộ này kiến thức, kỹ năng cần thiết trong công việc, rèn luyện khả năng lãnh đạo.
Và mở rộng kiến thức quốc tế thông qua hoạt động giao lưu với các cán bộ, các cơ quan thực thi pháp luật trên biển.
Hay nhân dân các nước tàu ghé thăm.
Việc xây dựng và thúc đẩy quan hệ hợp tác với các cơ quan bảo an trên biển tại quốc gia tàu ghé thăm.
Được kỳ vọng sẽ đóng góp vào việc thúc đẩy thực hiện đề xướng mà chính phủ Nhật Bản đang nỗ lực theo đuổi.
Tiếp nối chương trình, những năm trước, để ghi nhớ và đền đáp công ơn to lớn của các liệt sĩ, thương bệnh binh.
Và các mẹ Việt Nam anh hùng, các gia đình có công với cách mạng.
Được sự chỉ đạo của Ban Tuyên giáo Trung ương, Báo Điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đã phối hợp với các cơ quan hữu quan tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật Màu Hoa Đỏ lần thứ 12 năm 2019.
Tham dự chương trình có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Qua 12 năm tổ chức, Báo Điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam đã phối hợp với các cơ quan, các doanh nghiệp, các nhà hảo tâm.
Tổ chức trao tặng trên 48 tỷ đồng, trao tặng hơn 1,2 vạn sổ tiết kiệm tình nghĩa, hơn 600 nhà tình nghĩa.
Hàng vạn xuất quà tình nghĩa tới các gia đình liệt sĩ, các đồng chí thương bệnh binh, các mẹ Việt Nam anh hùng.
Và các học sinh nghèo vượt khó của nhiều địa phương trên cả nước.
Trong chương trình Màu Hoa Đỏ lần này, ban tổ chức tiếp tục trao tặng những món quà ý nghĩa.
Nhằm chia sẻ phần nào những khó khăn của các gia đình chính sách tại địa phương với tổng trị giá hơn 3 tỷ đồng.
Chương trình giao lưu nghệ thuật Màu Hoa Đỏ lần thứ 12 gồm 3 chương: Hồn thiêng sông núi, Đất mẹ anh hùng, Vinh quang Việt Nam.
Đây cũng là hoạt động thường niên do báo điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam tổ chức trong nhiều năm qua.
Nhằm tạo nhịp cầu nối những tấm lòng tri ân nhân kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Cũng nhân dịp kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động đã tổ chức các hoạt động về nguồn tại tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Để tri ân tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh quên mình vì nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Trước anh linh các anh hùng liệt sĩ, cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Kính cẩn nghiêng mình tỏ lòng biết ơn vô hạn với công lao to lớn và truyền thống đấu tranh bất khuất của các thế hệ cha anh.
Đã không tiếc máu xương, hiến dâng cả tuổi thanh xuân của mình cho độc lập tự do của dân tộc, cho cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Nhân dịp này, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động cũng đã xây dựng 6 nhà tình nghĩa tặng cho các gia đình chính sách khó khăn trên địa bàn đơn vị đóng quân.
Thăm hỏi, tặng hàng nghìn suất quà, giúp đỡ các gia đình liệt sĩ, thương binh, bệnh binh, nhận phụng dưỡng mẹ Việt Nam anh hùng.
Còn trong sáng ngày hôm qua tại Hà Nội, Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an đã tổ chức lễ dâng hương, dâng hoa và báo công thành kính tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm đường Bắc Sơn, thành phố Hà Nội.
Trước anh linh các anh hùng liệt sĩ, cán bộ chiến sĩ Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an đã bày tỏ.
Lòng biết ơn to lớn trước những hy sinh của thế hệ cha anh đi trước và nguyện tiếp bước phát huy những truyền thống tốt đẹp.
Từ đó nêu cao tinh thần trách nhiệm, tận tụy với công việc, góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên hạnh phúc cho nhân dân.
Cùng ngày, đoàn đã tổ chức thắp hương báo công tại nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh của Bộ Công an.
Vâng thưa quý vị, như đã nói, trong những ngày tháng 7 lịch sử.
Rất nhiều các hoạt động tri ân.
Các anh hùng liệt sĩ, các thương bệnh binh, những người đã cống hiến tuổi thanh xuân của mình, một phần xương máu của mình ở chiến trường.
Tất cả vì một mục tiêu duy nhất, đó chính là hòa bình, độc lập, tự do của dân tộc Việt Nam.
Vâng, chiến tranh đã đi qua thì để tưởng nhớ những người đã anh dũng hy sinh với những người phải mang trong mình các vết thương đã in hẳn.
Các thế hệ trẻ ngày hôm nay càng thấm thía hiểu thêm về giá trị của nền hòa bình.
Vâng, và những đóng góp, những cống hiến cũng như những kỳ vọng của những người có công đối với thế hệ trẻ hôm nay.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc cũng chính là một món quà ý nghĩa nhất đối với những người con anh hùng của đất nước.
Trung tâm điều dưỡng thương binh Thuận Thành tại Bắc Ninh. Nơi đây vào những ngày tháng 7 vui hơn mọi ngày.
Thương bệnh binh đang điều trị, nuôi dưỡng tại trung tâm, tất cả đều hạng 1 trên 4 với tỷ lệ thương tật từ 81% đến 100%.
Khi tham gia chiến trường khốc liệt ở thành cổ Quảng Trị.
Ông Đỗ Văn Thế đã bị thương ở cột sống, gây liệt nửa người.
Những dự định, ước mơ để được cống hiến cho Đảng, cho nhân dân đã được ông gửi gắm vào thế hệ trẻ qua những buổi thăm như thế này.
Anh em chúng tôi rất trông chừng vào cái lớp thế hệ trẻ.
Có những cái đoàn học sinh, có những đoàn mà cái lớp sinh viên về đấy.
Thực tập cũng thế, anh em chúng tôi cũng nói phấn đấu hơn nữa để đưa cái nước nhà lên cho nó giàu mạnh và nó vững mạnh.
Tâm niệm này cũng chính là suy nghĩ của các thương bệnh binh, những người may mắn hơn đồng đội đã ngã xuống.
Đã đến thời bình này thì các vị cũng phải là nâng cao cái trình độ văn hóa, nâng cao những cái sự kiến thức.
Để các nước trên thế giới người ta nhìn vào là mình cũng đã có tiến bộ rất là lớn và cũng để thỏa mong muốn của Hồ Chủ tịch.
Trước khi mà Hồ Chủ tịch nói là mong muốn lớp trẻ này sau này là sánh vai cùng với các cường quốc trên năm châu thế giới.
Phát huy nhiều lên để những cái lớp người chúng tôi này cũng thấy vinh dự.
Những ngôi nhà tình nghĩa được xây dựng mới và sửa chữa, những món quà vật chất dù là nhỏ bé.
Nêu cao đạo lý uống nước nhớ nguồn, hàng nghìn việc làm do chính tự tay các bạn đoàn viên thanh niên, các thế hệ trẻ.
Để dành tặng đến các mẹ Việt Nam anh hùng, gia đình liệt sĩ và những người có công với cách mạng.
Đó cũng là điều được các thương bệnh binh đặt niềm tin vào thế hệ trẻ hôm nay.
Sẽ nối tiếp, phát huy những giá trị truyền thống cách mạng của dân tộc để ra sức học tập, gian luyện, cống hiến, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tùy từng đối tượng, từng cá nhân đã là học, phải làm, làm theo lời Bác dạy.
Lời Bác dạy là cái gì? Phải là trung thành với đất nước, với lại mình là đầy tớ của nhân dân.
Có như vậy thì mình biết được cái khổ của nhân dân như thế nào, khổ cái đất nước mình như thế nào mình mới phấn đấu được.
Trẻ như vậy phải có cái đạo đức đó, phải có như vậy.
Hiện cả nước có 1,2 triệu thương bệnh binh.
Những vết thương ghim sâu vào cơ thể hành hạ những người cựu chiến binh này khi trái gió trở trời.
Thế nhưng không vì thế mà những người lính cam chịu.
Những thương bệnh binh đã vượt lên số phận, trở thành những tấm gương làm kinh tế giỏi.
Nghị lực phi thường của những con người đã cống hiến tuổi thanh xuân nơi chiến trường.
Để có được hòa bình, độc lập như ngày hôm nay càng được trân trọng hơn.
Đó chính là những tấm gương sáng để thế hệ trẻ học tập và noi theo.
Cản trở giao thông mà còn ảnh hưởng tới việc kinh doanh của các doanh nghiệp hoạt động theo cấp phép.
Có ngoại hình và màu sơn gần giống với xe buýt thông thường, xe buýt nhái hoạt động công khai đón khách vô tội vạ.
Khiến cho giao thông Hà Nội lại càng trở nên hỗn loạn và mất trật tự an toàn giao thông.
Và đặc biệt là tại những cái tuyến đường có mật độ giao thông cao và cửa ngõ của thủ đô như là cái tuyến đường Hồ Tùng Mậu hay là tuyến đường Vành Đai Ba.
Thì lại càng trở thành những cái địa điểm đón trả khách lý tưởng của loại hình xe buýt này.
Gầm cầu vượt, gầm đường vành đai 3 trên cao, chân cầu đi bộ, những cái điểm đón trả khách xe buýt thông thường.
Hay thậm chí là chỉ vài phút chờ tắc đường hay là chờ đèn đỏ, xe buýt nhái cũng có thể đón trả khách.
Cũng là xe buýt vàng đỏ giống như xe buýt của hệ thống buýt công cộng.
Thế nhưng buýt nhái không có điểm đón cụ thể, không cần vào bến đón khách.
Xe buýt nhái có thể dừng đỗ bất cứ điểm nào, chỉ cần vài giây khách đã có thể ngồi trên xe.
Tiêu chí là nhanh gọn, chộp giật. Những cái xe buýt đấy là.
Thường là chạy tuyến đường 32, người ta có bến.
Người ta chạy từ ở dưới tuyến đường 32, chạy có thể là về Yên Nghĩa hay là chạy về bên Giáp Bát.
Người ta chạy từ các cái tuyến Hà Tây từ ngày xưa.
Nhưng mà do các cái xe này là người ta hoạt động lâu mà từ ngày xưa người ta theo cái đăng ký là người ta có cái màu sơn như thế.
Cho nên là chỉ có những lúc nào mà không có lực lượng chức năng xử lý, tuần tra xử lý.
Thì cái việc mà các cái xe này tiến hành đón trả khách dừng đỗ.
Nếu như xe buýt chính thống ghi rõ lộ trình, số hiệu tuyến, bảng biển đèn led, logo của công ty vận tải Hà Nội.
Thì những xe buýt nhái chỉ giống mỗi màu sơn.
Hoạt động của buýt nhái là chụp giật, chở người và kiêm luôn cả chở hàng hóa.
Cùng một tuyến nhưng vé thì lại được bán theo từng chặng, tùy thuộc vào điểm xuống của hành khách.
Và điểm xuống có thể là bất cứ đâu dọc hành trình.
Vé của nó không phải là vé của.
Cơ quan phát hành.
Cho nên cái vé đấy nếu có phát hành đó là vé rởm.
Nói thẳng như thế.
Thì người dân bị mắc lừa là sử dụng một cái loại giấy tờ rởm.
Mà do các cái doanh nghiệp đó, do những cái cá nhân đó tạo nên.
Cái thứ hai, nó vượt bất khách của cái xe buýt chính thống.
Tức là không ảnh hưởng đến công suất và hiệu quả của cái xe buýt chính thống.
Và nhiều khi nó làm cho những người mà.
Không biết đó là đang mình đi xe buýt rởm.
Thì cái thái độ, cái phục vụ của nó chất lượng kém.
Thì cũng mất niềm tin của cái loại hình xe buýt, loại hình xe công cộng.
Và cuối cùng chúng tôi xin nói rằng là.
Những cái xe buýt nhái là những cái xe buýt gì?
Là xe buýt đã gần hết tuổi.
Đời là xe buýt chất lượng xấu.
Chứ không ai lại đi mua cái xe mới về làm xe buýt rồi.
Hầu như các phương tiện giả xe buýt đều đã cũ.
Khó ai có thể đảm bảo được chất lượng.
Và đặc biệt là.
Với tình trạng bán vé giả như vậy, nếu không may có rủi ro tai nạn.
Hành khách sẽ không đảm bảo được các quyền lợi về chế độ bảo hiểm khi sự cố xảy ra.
Đối với những cái xe này là.
Những cái xe khách người ta vi phạm như nào.
Thì mình vẫn sẽ tiến hành lập biên bản những cái lỗi tương đương như thế.
Những cái lỗi chẳng hạn như là đi chậm này, dừng đỗ đón trả khách.
Mình sẽ xử lý triệt để.
Đặc biệt là những cái xe khách mà có cái màu sơn giống với cả cái xe buýt.
Mà dừng đỗ ở những cái điểm xe buýt.
Thì mình sẽ căn cứ vào đấy và xử phạt theo thêm những cái lỗi vi phạm.
Liên quan đến cái chỗ điểm dừng đỗ đón trả khách của xe buýt.
Hiện dọc các tuyến Hồ Tùng Mậu, Vành Đai Ba, Phạm Hùng, v v.
Vẫn có khoảng 20 xe buýt nhái chạy thường xuyên tuyến Mỹ Đình Ba Vì.
Vào các khung giờ từ 5 giờ sáng đến 19 giờ hàng ngày.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo xử lý triệt để các vi phạm của loại hình xe khách giả xe buýt này.
Đảm bảo quyền lợi chính đáng của người dân cũng như ổn định kiềm chế.
Tình trạng hỗn loạn giao thông do hoạt động đón trả khách vô tổ chức.
Của loại hình xe buýt nhái này.
trong thời gian tới lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát

đảm bảo quyền lợi chính đáng của loài hình xe buýt này

đảm bảo quyền lợi chính đáng của loài hình xe buýt này

đảm bảo quyền lợi chính đáng của loài hình xe buýt này

đảm bảo quyền lợi chính đáng của loài hình xe buýt này
trong thời gian tới lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát